Ra mắt vào ngày 18 tháng 4, Bluezone là sản phẩm công nghệ chung của cả cộng đồng công nghệ thông tin Việt Nam.
Dưới sự chủ trì của Bộ Thông tin và Truyền thông và Bộ Y tế nhằm góp phần bảo vệ cộng đồng trước đại dịch COVID-19.
Và đặc biệt là trong đợt bùng phát dịch lần thứ hai tại Việt Nam.
Thì ứng dụng Bluezone đã phát huy hiệu quả trong công tác truy vết, khẳng định năng lực của doanh nghiệp công nghệ của Việt Nam.
Tính đến ngày 22 tháng 9, ứng dụng Bluezone đã đạt gần 22,9 triệu lượt tải.
Chiếm 30% số lượng điện thoại thông minh và 23% dân số.
Theo thống kê, trên cả nước ghi nhận 5 địa phương có tỷ lệ cài đặt Bluezone trên tổng số điện thoại thông minh cao nhất là Đà Nẵng, Quảng Trị, Hải Dương, Quảng Ninh và Thừa Thiên Huế.
Để tiếp tục giữ chân người dùng, nhóm nghiên cứu phát triển Bluezone sẽ bổ sung thêm các tính năng như tra cứu thông tin sức khỏe.
Tiện ích về đo lường sức khỏe, định hướng lâu dài, Bluezone sẽ được người dân sử dụng hàng ngày.
Nhằm tăng cường hơn nữa vai trò ghi nhận tiếp xúc của ứng dụng.
Mặc dù dịch bệnh đã tạm thời được kiểm soát, nhưng cho đến lúc có vaccine phòng chống hoặc thuốc điều trị đặc hiệu.
Không chỉ Bluezone mà nhiều giải pháp công nghệ Make in Việt Nam vẫn sẽ tiếp tục được hoàn thiện.
Để thực hiện được mục tiêu vừa phát triển kinh tế vừa phòng chống dịch covid mười chín.